Sau thời gian nỗ lực xúc tiến, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA đã đồng ý hỗ trợ để triển khai khảo sát thu thập số liệu nghiên cứu dự án phát triển cảng tại thành phố Đà Nẵng và sử dụng nguồn vốn ODA của chính phủ Nhật Bản với kinh phí là khoảng 11 tỷ đồng. Dự án.

Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã thông qua đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đồ án thì Đà Nẵng trọng tâm phát triển cụm cảng biển và logistics gắn với khu đô thị cảng biển Liên Chiểu nhằm tăng cường vị thế như một trung tâm logistics quốc tế quan trọng.